Thương mại điện tử đang tạo ra sự thay đổi mạnh mẽ trong các hoạt động mua sắm, trao đổi hàng hóa.
Điều này càng được khẳng định trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Trong khi các giao dịch trực tiếp gần như là gián đoạn.
Thì thương mại điện tử vẫn đem lại hiệu quả cho các doanh nghiệp.
Trong việc tiếp cận trực tiếp với khách hàng quốc tế, thúc đẩy doanh số.
Tăng tốc quá trình tiếp thị và tiết kiệm chi phí.
Đây cũng là nội dung chính của hội thảo thúc đẩy doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số thành công trên nền tảng thương mại điện tử được tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội.
Một số báo cáo gần đây được công bố bởi Tổ chức Thương mại Thế giới WTO đã nhận định.
Đại dịch COVID-19 đã chứng minh thương mại điện tử không chỉ là một công cụ hay giải pháp hữu ích.
Đối với người tiêu dùng trong thời kỳ khủng hoảng.
Mà còn là động lực kinh tế đối với sự tăng trưởng của thương mại nội địa và quốc tế.
Từ đó góp phần hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Song trên thực tế vẫn có hơn 70.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam chưa triển khai xây dựng kênh thương mại điện tử cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là thương mại điện tử quốc tế.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã chỉ ra những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Cũng như đề cập đến các giải pháp thích hợp.
Các doanh nghiệp có thể tận dụng công nghệ Big Data, IoT.
Doanh nghiệp có thể phân tích hành vi của người tiêu dùng ở mọi thị trường.
Qua đó, doanh nghiệp có thể tự cải tiến sản phẩm theo nhu cầu tiêu dùng.
Xây dựng chiến lược chăm sóc khách hàng, chiến lược tiếp thị đúng đối tượng với chi phí thấp.